Những ngày đầu năm mới, ngư dân ven biển huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vô cùng phấn khởi vì trúng đậm cá cơm.
Theo kinh nghiệm của các lão ngư, trời yên biển lặng như hiện nay, những ngày tới cá cơm càng xuất hiện nhiều, mang lại nguồn thu lớn.
Đây được xem là lộc biển đầu năm mới cho ngư dân vùng ven biển.
Liên tiếp 3 ngày qua, ngư dân hành nghề mành trũ ở huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên trúng đậm cá cơm biển.
Bình quân mỗi chuyến biển kéo dài khoảng 3 tiếng đồng hồ.
Tuy nhiên nhờ lượng cá cơm xuất hiện khá dày nên chỉ với 6 lao động, mỗi chuyến biển có thể khai thác được từ 70 đến 80 giỏ cá.
Mỗi giỏ nặng khoảng 20 kg.
Nhiều phương tiện gặp may bắt được luồng cá lớn, khai thác được hơn 200 giỏ.
Cá ngư dân khai thác được phần lớn là cá cơm ngần và cá cơm ba lài.
Đây là hai loại cá cơm có giá trị kinh tế cao.
Sau khi trừ chi phí, mỗi chuyến biển, ngư dân có thu nhập từ 30 triệu đồng trở lên.